Sở Y tế tỉnh Nghệ An cho biết sau thời gian điều trị tích cực, hiện nay sức khỏe của 3 bệnh nhân có diễn biến nặng.
Trong sự cố chạy thận tại Bệnh viện Hữu nghị Đa khoa tỉnh đã ổn định, chuyển biến tốt.
Theo đó, hai bệnh nhân được điều trị tại Bệnh viện Bạch Mai đã được rời khoa hồi sức tích cực.
Chuyển xuống lọc máu tại khoa thận nhân tạo của bệnh viện này.
Tương tự, bệnh nhân duy nhất nằm điều trị tại Bệnh viện Hữu nghị Đa khoa Nghệ An đã bình phục.
Rời khoa hồi sức tích cực chống độc, được gửi chuyển sang chạy thận tại Bệnh viện Giao thông Vận tải Vinh.
Hiện nay việc thay hệ thống đường dẫn nước ro gấp góc cũ bằng hệ thống đường ống uốn.
Tại Bệnh viện Hữu nghị Đa khoa Nghệ An theo sự chỉ đạo của Sở Y tế đang từng bước thực hiện.
Trước đó ngày 30 tháng 7, một sự cố chạy thận tại Nghệ An đã xảy ra khiến 3 người phải cấp cứu.
Tại Bệnh viện Bạch Mai, một người cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa Hữu nghị Nghệ An.
Và 132 người khác phải tạm dừng chạy thận tại đơn vị này và chuyển sang các bệnh viện khác trên địa bàn.